Gần 10 năm nay, tình trạng sạt lở bờ sông Cây Bứa thuộc xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa liên tiếp xảy ra.
Tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng và lấn sâu vào các khu dân cư.
Gây đổ sập nhà dân và cuốn đi diện tích lớn đất nông nghiệp.
Gần 100 hộ dân sống ven sông luôn trong tâm trạng lo lắng bất an khi mùa mưa lũ về.
Chính quyền địa phương và người dân đang mong chờ các ngành chức năng có biện pháp để bảo đảm an toàn cho bà con ven sông.
Nghe tin mưa lũ diễn biến phức tạp, gia đình ông Lê Văn Xuân, thôn Năng Tây, xã Nghĩa Phương, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Lại tìm cách đắp bờ sông để giữ không cho sạt lở căn nhà của mình.
Ông cho biết năm nào gia đình ông cũng đắp bờ giữ đất nhưng không hiệu quả.
Từ diện tích vườn rộng cách bờ sông hơn 7 mét, sau gần 10 năm, bờ sông sạt lở lấn sâu vào bên trong mép nhà.
Đe dọa tính mạng gia đình ông mỗi khi mùa mưa đến.
Từ năm 99 đến nay á, tức là cái dòng sông này tức là nó số mò hết khoảng 7 đến 8 mét đất của vườn của khu bảo hộ này là rất là nhiều.
Bả tới mấy lần chứ không phải là một mấy xe mấy.
Mà năm nào cũng gia cố, nó thật sự là năm nào cũng gia cố nhưng mà gia cố không có công hiệu.
Tức là bằng cách phương cách thủ công là không có công hiệu.
Dọc bờ sông Cây Dứa, huyện Tư Nghĩa dài hơn 1.500 mét.
Nhiều khu vực sông lấn sâu vào bên trong khu dân cư, đường liên xã.
Tình trạng xâm thực, sạt lở ngày càng nghiêm trọng, ảnh hưởng hơn 100 hộ dân ven sông.
Và nguy cơ mất an toàn tuyến cầu Cây Bứa trên quốc lộ 1A và đường tỉnh lộ 628 nếu xảy ra mưa lũ.
Mỗi năm sạt lở lấn sâu vào khu dân cư chừng 1 đến 3 mét.
Hàng trăm hộ dân vẫn đang thấp thỏm lo lắng khi mưa bão về.
Nước lũ có thể cuốn trôi nhà cửa, uy hiếp đến tính mạng của họ bất cứ lúc nào.
Nếu tính từ mép cũ bây giờ ra tới ngoài sông là trước kia là cách đây khoảng 10 năm về trước.
Nó cũng phải là cả 10 mét, bây giờ nó xâm thực vô cả trên 10 mét.
Mức độ là nó xâm thực vô trong đất nhiều lắm.
Thầu trước kia là khoảng ví dụ như là từ cái cách đây cỡ 10 năm.
Từ hơn là 9 tới giờ luôn, trước hơn là 9 luôn.
Bắt đầu là cứ mỗi năm cứ nó mỗi lụt á, lỡ lần lỡ lần lỡ lần miết.
Cho nên là ở mà phập phồng mới thôi.
Chứ hồi bây giờ tính ra bây giờ là nước cái mùa này mấy năm.
Có năm nay nó không lụt này. Chứ mấy năm cái lụt hay ngày lụt cái là quảng hậu.
Nghe lụt là lo chuyển thôi chứ không dám ở mà.
Theo chính quyền địa phương, để bảo đảm an toàn cho người dân ven sông và tuyến cầu Cây Bứa.
Trên quốc lộ 1A cần xây dựng kè chống sạt lở.
Tuy nhiên, kinh phí xây quá lớn so với sức của địa phương.
Hàng năm địa phương và người dân ở đây đã nỗ lực dùng mọi biện pháp.
Để có thể giữ đất, bảo vệ nhà, hạn chế thiệt hại về tính mạng và tài sản.
Còn cái nguồn kinh phí của địa phương thì hiện nay là không đủ đáp ứng yêu cầu rồi.
Mà tôi nghĩ là cấp huyện cũng không đủ bởi vì cái này nó lớn.
Nếu mà cái loại sung yếu á, cái đoạn sung yếu nhất là từ cầu Cây Bứa.
Mà lên đến đây là đúng là trên 1.500 mét.
Thì đối với cấp huyện thì không đủ khả năng.
Thì vừa qua là có cơ quan chức năng là như sở Nông nghiệp, sở Tài chính.
Rồi có phòng ban của huyện cùng xã đi khảo sát nhiều lần.
Nhưng mà đến nay thì cái kết quả cũng chưa được mỹ mãn lắm.
Được biết, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã đồng ý với chủ trương thực hiện xây kè bờ bắc sông Cây Bứa.
Gia cố chống sạt lở đoạn bờ sông dài 1.000 m, xây dựng 600 kè kiên cố đoạn qua khu dân cư dài 600 m.
Tuy nhiên đến nay công trình vẫn chưa được triển khai và tính mạng.
Tài sản của những hộ dân nằm trong vùng bị ảnh hưởng sẽ tiếp tục bị đe dọa khi mùa mưa lũ đến.